Chào buổi sáng và xin cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm cùng chúng tôi để cập nhật các tin tức mới nhất trong chương trình An ninh ngày mới.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây, tình hình tội phạm mua bán người trên địa bàn các tỉnh Bắc Trung Bộ gia tăng phức tạp.
Bằng các thủ đoạn tinh vi khác nhau, các đối tượng đã tìm đủ mọi cách để lừa các nạn nhân vượt biên trái phép nhằm trục lợi.
Trước thực trạng này, lực lượng chức năng đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Triệt xóa nhiều đường dây mua bán người, giải cứu thành công nhiều nạn nhân.
Đây là các nạn nhân bị lừa bán sang biên giới vừa được công an tỉnh Nghệ An giải cứu.
Với lời hứa hẹn sau khi vượt biên sẽ có việc nhẹ lương cao.
Tuy nhiên khi ra nước ngoài, các nạn nhân đã bị bắt ép lấy chồng, bán dâm.
Và chịu muôn vàn cực khổ nơi xứ người. Nó bảo là thì mình đi làm bên Trung Quốc nên được tiền nhiều hơn và lại lương họ cũng trả đều cho mình. Chị đi rồi chị được tiền được 1 tháng 2 tháng rồi em cho chị về, rồi chị thích đi thì lại đi. Thì người ta đưa đi trên đường ấy.
Dạy là đã ở bên Trung Quốc rồi, họ cho lấy chồng nhưng mà kiểu là không.
Lấy chồng vì tuổi còn nhỏ quá, rồi họ đánh đập. Con mồi mà các đối tượng buôn người thường nhắm tới là những phụ nữ và trẻ em ở các địa bàn miền núi, vùng cao.
Các đối tượng phạm tội sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt để tiếp cận các nạn nhân.
Trong khi đó, vì điều kiện kinh tế khó khăn, không am hiểu pháp luật.
Nên nhiều nạn nhân đã sa vào cạm bẫy của bọn buôn người.
Với cái hình thức lừa đảo là sang đó để tìm kiếm công ăn việc làm.
Hoặc là đi sang đó để lấy chồng.
Mặt khác thì các đối tượng sau khi đã là nạn nhân của buôn bán người.
Thì lại quay trở về địa bàn này, lợi dụng các mối thân tộc họ hàng.
Chính họ lại là những người rủ rê người anh em bạn bè trong thân tộc của mình đi.
Từ năm 2016 đến nay, Công an tỉnh Nghệ An đã phát hiện 67 vụ, bắt giữ 113 đối tượng liên quan đến tội phạm buôn bán người.
Đáng chú ý, ngoài việc mua bán người nhằm mục đích hoạt động mại dâm, bóc lột sức lao động.
Công an còn phát hiện một số trường hợp buôn người nhằm mua bán nội tạng, bộ phận cơ thể. Tình hình tội phạm mua bán người trên địa bàn tỉnh Nghệ An còn một số cái tiềm ẩn.
Địa bàn xảy ra tội phạm này là chủ yếu là ở vùng miền núi, ở các vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Điều kiện.
Kinh tế xã hội còn gặp nhiều khó khăn, thu nhập của nhân dân thì còn thấp. Chính vì thế cho nên là tội phạm buôn bán người đã lợi dụng cái địa bàn này và lợi dụng những cái đối tượng này để rủ rê lôi kéo. Những hậu quả do nạn buôn người để lại là vô cùng nghiêm trọng.
Nhiều nạn nhân sau khi được lực lượng chức năng giải cứu phải sống trong những ám ảnh.
Thậm chí có người còn bị trầm cảm.
Thế nhưng thực tế hiện nay cho thấy việc ngăn chặn tội phạm buôn người vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Hữu Nhân.
Sinh năm 1989 và Châu Ngọc Mười, sinh năm 1993, cùng trú tại.
Phường An Phú, thành phố Tam Kỳ.
Đây là hai đối tượng đã gây ra gần 10 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Tam Kỳ chỉ trong một thời gian ngắn.
Trước đó vào lúc 3 giờ sáng ngày 29 tháng 7.
Tổ công tác công an đang làm nhiệm vụ tại ngã tư đường Phan Chu Trinh, Tôn Đức Thắng, thành phố Tam Kỳ.
Thì phát hiện Nhân đang điều khiển xe máy chở Mười có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trên người các đối tượng có 3 điện thoại di động.
Xác minh nhanh, hai trong số ba điện thoại trên là do đối tượng vừa trộm được tại nhà của một người dân.
Trên địa bàn thành phố Tam Kỳ.
Với thủ đoạn lợi dụng đêm khuya vắng.
Chúng đã dùng xe máy đi tìm sơ hở của các nhà dân không đóng cửa.
Chủ yếu là các nhà cao tầng để đột nhập lấy trộm tài sản.
Từ đầu tháng 7 đến thời gian bị bắt.
Hai đối tượng này còn gây ra 9 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Tam Kỳ.
Và sau đây biên tập viên.
Phương Thảo sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin được đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay.
Xin mời biên tập viên Phương Thảo ạ.
Xin được cảm ơn chị Thu Trang.
Thưa quý vị, tình trạng sai phạm quy hoạch, cắt xén diện tích xây dựng các công trình tiện ích công cộng.
Tại các dự án đô thị mới, nhà trung cư cao tầng xảy ra phổ biến.
Đặc biệt là tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều ý kiến cho rằng cần phải có chế tài xử lý mạnh tay đối với những chủ đầu tư.
Và các cán bộ cơ quan quản lý nhà nước.
Và nội dung này được thể hiện trên báo Kinh tế và Đô thị với chủ đề.
Đó là chủ đầu tư bỏ quên trách nhiệm.
Cụ thể, Chánh Văn phòng Hội Kiến trúc sư Việt Nam, kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng cho rằng.
Để ngăn chặn vấn nạn vi phạm quy hoạch, xây dựng sai thiết kế, cần phải xử lý tận gốc các vấn đề.
Vì thực tế các doanh nghiệp rất sợ pháp luật nên nếu làm sai.
Có thể là do sự bật đèn xanh của một số cán bộ lãnh đạo.
Vì vậy cần phải xử lý nghiêm một số cán bộ lãnh đạo trong cơ quan nhà nước.
Khi để xảy ra những vi phạm trên của doanh nghiệp.
Còn theo kiến trúc sư Trần Huy Ánh, đối với doanh nghiệp cần phải có biện pháp mạnh tay hơn.
Đó là tất cả các diện tích xây dựng sai phạm yêu cầu đưa vào sử dụng làm công trình công cộng.
Ngoài ra, đối với các cơ quan quản lý nhà nước.
Cần phải hạn chế việc điều chỉnh quy hoạch các dự án khi đã đi vào triển khai.
Thưa quý vị, trước đó tác động của dịch COVID-19 trong quý 2 năm.
2020.
Ghi nhận mức tăng trưởng của nền kinh tế thấp nhất trong vòng 10 năm qua.
Chỉ tăng 1,81% và cùng với đó là khoảng 1,3 triệu lao động bị thất nghiệp.
Và phản ánh thực trạng này, báo Lao động ngày hôm nay đã có bài viết.
Giải pháp nào giúp cho người lao động tìm sinh kế khi mất việc?
Cục Việc làm Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tính đến kịch bản xấu nhất.
Đó là trong những tháng cuối năm, số lao động mất việc còn có thể tăng lên.
Khoảng 60 đến 70 nghìn người mỗi tháng.
Số doanh nghiệp bị ảnh hưởng sẽ lên tới 70%, trong khi số lao động.
Bị ngừng việc, giãn việc, giảm việc có thể lên tới 3,5 đến 5 triệu người.
Và để chia sẻ với những khó khăn trước mắt của người lao động.
Nhiều địa phương cũng đã chi trả tiền hỗ trợ, vận động các doanh nghiệp.
Trao nhu yếu phẩm triển khai với lãi suất vay thấp.
Ví dụ như tỉnh Bình Dương, Liên đoàn Lao động tỉnh đã thành lập.
Quỹ hỗ trợ cho người lao động có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Với mức hỗ trợ từ 4 đến 10 triệu đồng mỗi người tùy từng trường hợp.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố dự thảo thông tư ban hành.
Quy định về dạy học trực tuyến trong các cơ sở giáo dục phổ thông.
Và giáo dục thường xuyên. Và đây được xem là bước đi kịp thời.
Nhằm hợp thức hóa việc dạy học trực tuyến trước thềm năm học mới.
Và thông tin này được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ vào sáng ngày hôm nay.
Theo dự thảo của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có 3 hình thức dạy học trực tuyến.
dạy học trực tuyến hộp với các cơ sở giáo dục và đào tạo
Dạy học trực tuyến, dạy học trực tuyến thay thế một phần dạy học trực tiếp.
Và dạy học trực tuyến thay thế hoàn toàn quá trình dạy học trực tiếp.
Theo nhiều giáo viên chia sẻ, dự thảo đưa ra sẽ mở đường cho việc áp dụng dạy học trực tuyến.
Nhiều hơn trong trường phổ thông, nhất là khi không có ai biết trước được dịch bệnh.
Sẽ diễn biến như thế nào trong thời gian tới. Hơn nữa, khi chủ động sắp xếp nội dung.
Chương trình cho học trực tuyến, ngoài việc vẫn đảm bảo khối lượng kiến thức.
Còn tiết kiệm được quỹ thời gian để dành cho nhiều hoạt động khác như giáo dục kỹ năng sống.
Bộ Công Thương đang lấy ý kiến dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Quy định về cơ cấu biểu giá bán lẻ điện để sửa đổi quyết định số 28.
Tại dự thảo này, Bộ Công Thương có đề xuất áp dụng song song giá điện bậc thang.
Và điện một giá cho người dân lựa chọn.
Chia sẻ với báo điện tử Vietnamnet.
Ông Hà Đăng Sơn, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Năng lượng và Tăng trưởng Xanh cho rằng.
Biểu giá điện một giá phải được tính trên cơ sở các nhóm hộ tiêu dùng khác nhau.
Và có tính dự phòng tất cả các chi phí phát sinh.
Theo ông, với mức giá điện một giá gần 3.000 đồng một kWh, người nghèo không được lợi gì cả.
Còn đối với những hộ tiêu dùng tới 700 kWh một tháng.
Thì tiền điện chi trả đều ngang bằng hoặc thấp hơn chút ít so với mức đang áp dụng hiện tại.
Khi sử dụng ở mức vượt.
Trên 700 kWh một tháng thì người dùng có lợi hơn nếu lựa chọn mức giá điện một giá.
Ông Sơn kỳ vọng sẽ có cơ chế song song giữa điện bật than và lắp đặt công tơ ba giá.
Tính tiền điện sinh hoạt theo ba khoảng thời gian trong ngày tương ứng với các giờ cao điểm.
Giờ thấp điểm và giờ bình thường.
Điều đó sẽ hiệu quả hơn nhiều trong việc quản lý phụ tải trong giờ cao điểm.
Vâng, vừa rồi là các thông tin ra trên các báo sáng nay.
Còn ngay bây giờ thì xin mời quý vị cùng đến với các thông tin đáng chú ý khác trong tiểu mục Sáng Phương Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Thu Thảo.
Ngân Anh xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Mở đầu như thường lệ là các thông tin an ninh trật tự.
Khoảng 19 h 45 tối ngày 13 tháng 8.
Một chiếc ô tô.
4 chỗ do một phụ nữ điều khiển đã tông hàng loạt xe gắn máy lưu thông.
Qua giao lộ Ung Văn Khiêm, Xô Viết Nghệ Tĩnh, quận Bình Thạnh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có nhiều người bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Theo các nhân chứng, xe ô tô biển số 49A32900 do một cô gái tên Nguyễn Thị Quỳnh.
Sinh năm 1997, quê Lâm Đồng điều khiển, đang đi từ đường Xô Viết Nghệ Tĩnh ra bến xe miền Đông.
Khi gần đến giao lộ với đường Ung Văn Khiêm thì bất ngờ tông trúng hai xe gắn máy đi trước.
Nữ tài xế sau đó mất kiểm soát phương tiện để chiếc xe lao thẳng qua đường.
Tông liên tiếp vào 6 xe gắn máy khác rồi kéo lê các nạn nhân đi xa.
Chiếc xe chỉ dừng lại khi hốt đội biển báo giao thông, leo lên giải phân cách.
Vụ tai nạn đã khiến khoảng 10 người bị thương, các nạn nhân được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Chiếc ô tô gây tai nạn và 8 xe gắn máy hư hỏng nặng.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lãnh đạo công an quận Bình Thạnh đã đến hiện trường.
Chỉ đạo các đội nghiệp vụ phối hợp với viện kiểm sát tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin trong các bản tin sau.
Cũng tại Đồng Tháp, Công an huyện Tháp Mười vừa bắt giữ đối tượng Phan Phát Minh.
Bị truy nã về hành vi cố ý gây thương tích.
Đối tượng lúc bị bắt đang lẫn trốn tại Tây Ninh sau gần một năm gây án.
Ngày 13 tháng 8, Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa bắt giữ đối tượng.
Truy nã Phan Phát Minh, 37 tuổi, ngụ thị trấn Mỹ An, huyện Tháp Mười.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào ngày 16 tháng 4 năm 2019, tại khóm 1 thị trấn Mỹ An, huyện Tháp 10.
Do có mâu thuẫn với anh Nguyễn Văn Hiếu Anh, 29 tuổi, ngụ xã Hưng Thạnh, huyện Tháp Mười.
Minh dùng cây son đâm nhiều nhát và dùng gạch đập vào đầu Hiếu Anh gây thương tích với tỷ lệ 23.
Sau khi có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can thì Minh bỏ trốn khỏi địa phương.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang lẫn trốn tại Tây Ninh.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Trà Vinh cho biết vừa ra lệnh tạm giam đối tượng Thạch Trơn.
Về hành vi giết người. Nguyên nhân vụ việc được xác định đến từ ghen tuông trong hôn nhân.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 19 h ngày 8 tháng 8, ông Trần đi làm về thì bà Kim Thị Thời.
Tuổi là vợ ông Trần không cho vào nhà nên ông Trần qua nhà hàng xóm để nhậu.
Đến 20 giờ cùng ngày, ông Trần về nhà phát hiện Kim Thi 40 tuổi, ngụ ấp Trà Tro, xã Hàm Tân đứng cạnh giường bà Thời.
Thế vậy ông Trần lấy một con dao qua chém liên tục vào người Kim Thi.
Hoảng sợ vì bị chém liên tiếp vào người, Kim Thi bỏ chạy tới cửa thì vấp ngã rồi bất tỉnh.
Được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Gây án xong, ông Trần lập tức bỏ trốn khỏi hiện trường.
Cho đến ngày 11 tháng 8 đã ra cơ quan công an đầu thú cùng tăng vật.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh mở rộng điều tra.
Củng cố hồ sơ xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Những tháng qua, mưa lớn kéo dài đã kéo theo tình trạng sạt lở trên nhiều tuyến đường.
Tuyến đê quan trọng tại khu vực Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Cơ quan chức năng hiện đang khẩn trương khắc phục để tái thiết cuộc sống, công việc làm ăn của bà con.
Khoảng một tháng trở lại đây, tình trạng sạt lở đê bao trên địa bàn huyện Cai Lậy.
Tỉnh Tiền Giang diễn biến phức tạp, gây thiệt hại nhiều tuyến đường giao thông.
Và ảnh hưởng đến đời sống kinh tế của người dân.
Trên tuyến sông Cái Bè thuộc ấp 3 xã Phú An xảy ra một điểm sạt lở nghiêm trọng.
Có chiều dài 47 m, rộng 5 m, đã chia cắt hoàn toàn tuyến đường giao thông nông thôn.
Đe dọa đê bao bảo vệ vườn cây ăn trái của người dân.
Để đảm bảo an toàn giao thông, chính quyền địa phương đã đặt biển báo cấm phương tiện.
Ba bốn bánh lưu thông qua khu vực này, làm rào chắn cảnh báo, đồng thời vận động nhân dân hiến.